Tại Hà Nội, Liên minh Hợp tác xã Việt Nam đã tổ chức Đại hội thi đua yêu nước.
Hệ thống Liên minh Hợp tác xã Việt Nam lần thứ tư năm hai nghìn hai mươi.
Với sự tham dự của hơn 300 đại biểu đại diện cho Liên minh Hợp tác xã Việt Nam các tỉnh.
Và một số hợp tác xã điển hình tiên tiến trong cả nước.
Với mục tiêu phát triển kinh tế hợp tác, hợp tác xã nhanh và bền vững.
Xây dựng hệ thống liên minh hợp tác xã các cấp vững mạnh.
Trong 5 năm qua, Liên minh Hợp tác xã Việt Nam đã phát động nhiều phong trào thi đua yêu nước.
Với các chủ đề, nội dung phong phú và thiết thực, qua đó đã đem lại giá trị gia tăng.
Cho kinh tế hộ thành viên, thúc đẩy phát triển kinh tế cá thể, hộ gia đình.
Đóng góp trên 30 GDP cả nước.
Hợp tác xã, liên hiệp hợp tác xã, tổ hợp tác đã thu hút hơn 3 triệu lao động.
Tạo hơn 40 việc làm mới hàng năm.
Đáng chú ý, thu nhập bình quân người lao động trong hợp tác xã tăng 142%. Năm.
Năm 2015 là 36 triệu đồng một người một năm.
Hai nghìn hai mươi là 51 triệu đồng một người một năm.